Tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm mỹ thuật mang tên Sắc Núi do Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam tổ chức.
Đây là triển lãm mỹ thuật đầu tiên quy tụ các họa sĩ đang sinh sống và làm việc tại thủ đô Hà Nội.
10 họa sĩ đang sinh sống làm việc tại Hà Nội như họa sĩ Hà Cắm Dì, họa sĩ Mai San, Chu Thị Thánh, Đàm Thế Nam.
Mỗi tác giả có một bút pháp xử lý phong cách nghệ thuật riêng, đã đem đến cho triển lãm sự phong phú về nội dung.
Đa dạng hình thức thể hiện, thu hút sự quan tâm của công chúng yêu hội họa.
Ba tác phẩm được công bố tại triển lãm là những câu chuyện cảm xúc đánh dấu địa danh, phong tục tập quán các vùng miền của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Các tác phẩm phản ánh đậm nét về cuộc sống của những con người miền núi, hồn hậu và chất phác.
Từng tác phẩm có bố cục chặt chẽ, sáng tạo trong cách thể hiện, có tính nghệ thuật cao, tính nhân văn sâu sắc.
Kéo dài đến hết ngày 20 tháng 1, triển lãm đã nhận được sự quan tâm của đông đảo công chúng, là cơ hội để những người đam mê mỹ thuật có dịp giao lưu gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm sáng tác.